Vụ việc thương hiệu Asanzo bị tố cáo là hàng nhập khẩu từ Trung Quốc nhưng lại ghi mác Made in Việt Nam đang được đông đảo dư luận quan tâm.
Đến nay thì chưa một cơ quan có thẩm quyền nào kết luận về vụ việc của doanh nghiệp này.
Trong khi Assange liên tục hối thúc có một kết quả điều tra cuối cùng.
Vậy thế nào là xuất xứ Việt Nam? Khi nào một sản phẩm được công nhận là Made in Việt Nam?
Theo Nghị định số 31/2018 NDCP ngày 8 tháng 3 năm 2018 quy định chi tiết luật quản lý ngoại thương về xuất xứ hàng hóa.
Đối với hàng hóa có xuất xứ không thuần túy thì hàng có tỷ lệ phần trăm giá trị từ 30% trở lên thì được coi là có xuất xứ Việt Nam.
Bên cạnh đó, có thể dựa trên tiêu chí chuyển đổi mã số hàng hóa, tức là sự thay đổi về mã HS, mã số phân loại hàng hóa xuất nhập khẩu.
Trường hợp này có thể hiểu là một sản phẩm sẽ được coi là có xuất xứ Việt Nam nếu thành phẩm được phân loại ở cấp khác với nguyên liệu.
Để sản xuất ra.
Nó. Quy định về cái quy tắc xuất xứ về tỷ lệ phần trăm này đưa ra cái quy định là chỉ cho phép chúng ta sử dụng một cái tỷ lệ phần trăm nhất định nguyên phụ liệu nhập khẩu mà không được vượt quá một cái.
Tỷ lệ phần trăm thì cái sản phẩm đó sẽ đáp ứng được cái quy định về quy tắc xuất xứ.
Ở cái quy tắc xuất xứ về hàm lượng giá trị gia tăng tại Việt Nam là nó phải trên 30% Đấy, thì mới đáp ứng và thỏa mãn được cái quy định về cái quy tắc xuất xứ.
Theo cái tỷ lệ về phần trăm.
Như vậy, nếu hiểu đúng, một hàng hóa được gắn dòng chữ Made in Việt Nam chưa chắc nguyên liệu làm nên hàng hóa đó có xuất xứ 100% từ Việt Nam.
Thực tế các doanh nghiệp, chẳng hạn như may mặc, có khoảng 50% nguyên liệu vải sợi được nhập từ Trung Quốc, nhưng sản phẩm được hoàn thiện tại Việt Nam nên hoàn toàn vẫn đáp ứng tiêu chí Made in Việt Nam.
Có thể thấy vẫn chưa có một quy định cụ thể về tiêu chí ghi nhãn nước sản xuất hàng hóa.
Khái niệm hàng hóa xuất xứ Việt Nam có thể được hiểu theo nhiều nghĩa khác nhau. Điều này tạo ra lỗ hổng để hàng hóa nước ngoài đội lốt hàng Việt đến tay người tiêu dùng trong và ngoài nước.